Thưa quý vị và các bạn, trong cộng đồng các dân tộc thiểu số, những người có uy tín là các già làng trưởng bản, là những người am hiểu bản sắc văn hóa, phong tục tập quán của người dân.
Vì vậy họ có điều kiện gần gũi, nắm bắt tâm tư nguyện vọng, hiểu được phong tục tập quán của bà con nên trong công tác tuyên truyền có nhiều thuận lợi.
Họ đã thực sự trở thành cầu nối, là chỗ dựa của Đảng, của chính quyền và nhân dân trong công tác tuyên truyền, vận động đồng bào thực hiện tốt các chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, góp phần tích cực trong việc phát triển kinh tế xã hội, ổn định an ninh chính trị trên địa bàn.
Trong chuyên mục Trang địa phương của Truyền hình Nhân dân hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự Phát huy vai trò của người có uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số. Phóng sự do Đài Phát thanh Truyền hình Tuyên Quang thực hiện.
Là một tỉnh miền núi có trên 53% tỷ lệ dân số là đồng bào dân tộc thiểu số, Tuyên Quang có hơn 22 dân tộc anh em cùng sinh sống đan xen với nhau thành các bản làng tập trung.
Trong những năm qua, các dân tộc trong tỉnh đã luôn phát huy tinh thần đoàn kết.
Bình đẳng, giúp đỡ nhau cùng phát triển. Và góp phần quan trọng làm nên sự phát triển chung ấy chính là những người có uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số.
Họ là những tấm gương tiêu biểu đi đầu trong mọi phong trào, am hiểu phong tục tập quán, bản sắc văn hóa dân tộc, luôn vì lợi ích cộng đồng, được dân làng kính trọng, tín nhiệm.
Họ đã thực sự trở thành cầu nối, chỗ dựa của Đảng, chính quyền và nhân dân trong công tác tuyên truyền, vận động đồng bào thực hiện tốt các chủ trương của Đảng, chính sách, pháp luật.

Được làm một cách tự nguyện của ông Giàng A Chềnh, người có uy tín ở thôn Tiên Tốc, xã Bình An, huyện Lâm Bình trong suốt nhiều năm qua.
Là thôn có 100% đồng bào dân tộc Mông, thôn Tiên Tốc có 49 hộ là đồng bào di cư từ vùng thủy điện Na Hang về định cư.
So với 10 năm trước, khi mới đặt chân về đây, đồng bào còn lạ lẫm với cách trồng cấy, không quen với cách nuôi nhốt gia súc gia cầm.
Thì nay bà con trong thôn Tiên Tốc, hộ nào cũng biết áp dụng khoa học kỹ thuật vào chăn nuôi trồng trọt, phát triển kinh tế gia đình.
Có thể nói để có được cuộc sống như ngày hôm nay, bên cạnh sự quan tâm của Đảng, Nhà nước và các cấp chính quyền địa phương, đồng bào thôn Tiên Tốc luôn biết ơn ông Giàng A Chềnh.
Không chỉ là một người biết làm kinh tế giỏi, ông Chềnh còn đem những kinh nghiệm, hiểu biết của mình hướng dẫn cho bà con trong thôn cách chọn giống lúa, giống ngô có năng suất để trồng trọt.
Đồng thời vận động bà con tận dụng đất đai bỏ hoang để trồng cỏ, nuôi trâu, nuôi bò nhốt.
Để làm gương, gia đình ông Chềnh đã chăn nuôi trước có hiệu quả. Ông tuyên truyền tới bà con trong thôn và đã có nhiều người làm theo ông.
Vì vậy đến nay, phong trào chăn nuôi đại gia súc ở thôn Tiên Tốc khá phát triển. Cả thôn có hơn 300 con trâu, bò, trung bình mỗi nhà có ít nhất từ 1 đến 2 con.
Nhiều hộ gia đình nhờ chăn nuôi đại gia súc không chỉ thoát được nghèo bền vững.
Mà còn vươn lên có mức sống khá giả. Tôi cũng nhắc nhở bà con, bảo bà con là cố gắng phấn đấu để khắc phục lại tất cả nhà cửa, sửa chữa nhà cửa là cái gì không tốt là phải.
Nó tiêm phòng đầy đủ. Bao giờ là tôi hướng dẫn bà con là bà con cũng nghe tôi là nó bao giờ là có lãi, nuôi trâu nhốt có lãi với lại phát triển kinh tế là có hiệu quả.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang có trên 1.200 người có uy tín là đồng bào dân tộc thiểu số.
Họ là những người được cộng đồng suy tôn, có năng lực, kinh nghiệm tập hợp quần chúng.
Bản thân và gia đình gương mẫu, biết chăm lo và bảo vệ quyền lợi hợp pháp chính đáng của tập thể và nhân dân.
Người có uy tín cũng đã tích cực tham gia phong trào xây dựng nông thôn mới, vận động nhân dân đóng góp ngày công, vật liệu, kinh phí, hiến đất để làm đường giao thông.
Với phương châm.
Nhà nước và nhân dân cùng làm, người có uy tín đã góp phần vào việc huy động có hiệu quả các nguồn lực trong nhân dân.
Trong xây dựng nhà văn hóa, sửa chữa trường lớp học, các công trình kênh mương, đập thủy lợi, làm mới, nâng cấp các tuyến đường giao thông liên thôn liên xã.
Đây là nhà văn hóa của thôn Dùng, xã Tiến Bộ, huyện Yên Sơn, mới được hoàn thành cuối năm 2000.
Nhà văn hóa thôn có trị giá gần 300 triệu đồng, được nhà nước hỗ trợ 150 triệu đồng.
Trong thôn có.
63 hộ, mỗi hộ đóng góp thêm 2 triệu đồng.
Đối với một thôn có đông đồng bào dân tộc Cao Lan và dân tộc Dao sinh sống, việc đóng góp ấy ban đầu được xem là khá khó khăn.
Tuy nhiên, cùng với lãnh đạo thôn, ông Phạm Văn Thông, người có uy tín trong đồng bào dân tộc Cao Lan.
Đã kiên trì tuyên truyền tới bà con hiểu về chủ trương xây dựng nông thôn mới.
Từ đó bà con nhiệt tình tham gia, đóng góp đầy đủ tiền của, công sức để xây dựng nhà văn hóa.
Mặc dù là gia đình cũng khó khăn.
Nhưng mà chúng tôi cũng cố gắng là hưởng ứng và đóng góp.
Phân tích được cho các hộ nhân dân trong thôn để hiểu được xây dựng nông thôn mới.
Đấy là cái quyền lợi của mình được hưởng mãi mãi về sau để cho con cháu của mình.
Tuy rằng bà con có khó khăn nhưng sau khi bà con nghe ra những cái lời phân tích của chính quyền.
Cũng như là người uy tín, bản thân tôi ấy thì bà con rất ủng hộ và thống nhất rất cao.
Không chỉ am hiểu.
Về chủ trương, đường lối, chính sách, pháp luật của Đảng và Nhà nước.
Bản thân và gia đình người có uy tín luôn là tấm gương trong phát triển sản xuất.
Có nhiều mô hình phát triển kinh tế có hiệu quả được người dân học tập làm theo.
Gương mẫu đi đầu trong việc áp dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật vào sản xuất chăn nuôi.
Là người có uy tín dân tộc Dao.
Gia đình ông Triệu Minh Quang ở thôn Ngòi Rịa, xã Đạo Viện, huyện Yên Sơn.
Là một trong những hộ phát triển kinh tế tiêu biểu.
Chỉ là một cựu chiến binh.
Bị ảnh hưởng chất độc da cam.
Nhưng ông Quang luôn chăm chỉ, chịu khó, bảo ban con cháu phát triển kinh tế gia đình.
Hiện nay, kinh tế gia đình ông có 7 hecta trồng keo, chăn nuôi lợn, bò và thả cá.
Luôn trăn trở suy nghĩ và đúc rút từ thực tế bản thân.
Muốn thoát khỏi đói nghèo thì phải chịu khó lao động.
Ông Quang đã tuyên truyền vận động bà con trong thôn.
Cách làm ăn, biết tự lực để vươn lên, không ỷ lại vào nhà nước.
Bất cứ khi nào có thời gian là ông lại đến với bà con trong thôn.
Để trò chuyện.
Và kết hợp với đó là nắm bắt tình hình các hộ gia đình.
Tuyên truyền vận động đồng bào bỏ tục phát nương làm rẫy.
Trồng ngô, trồng lúa, chăn nuôi để ổn định cuộc sống.
Đồng thời tuyên truyền với bà con chấp hành pháp luật, chủ trương, đường lối của Đảng.
Vì vậy mà trong những năm gần đây, thôn Ngòi Rịa.
Dù có ba dân tộc là dân tộc Mông, Dao và Kinh cùng sinh sống.
Nhưng bà con trong thôn luôn đoàn kết, ổn định đời sống.
Không còn tình trạng tảo hôn, không có trường hợp vi phạm pháp luật.
Mong bà con ở thôn này làm ăn như là đủ no, đủ ấm. Nhớ lấy cửa quang, Ông Quang đã ở đây rất lâu rồi, là người chăm chỉ chịu khó.
Lại quan tâm đến dân làng nên bà con bầu là người có uy tín.
Ông bảo chúng tôi cách làm ăn, chăn nuôi trâu, nuôi lợn.
Rồi không được cho con cháu lấy vợ lấy chồng sớm.
Không nên đẻ nhiều, không thì lấy gì mà nuôi.
Bà con cũng hiểu nên cũng nghe theo.
Khi nhắc đến lễ cấp sắc và làn điệu báo dung của dân tộc Dao.
Ông Trương Văn Quang ở thôn 1 Phúc Long, xã Thành Long, huyện Hàm Yên.
Vô cùng tự hào vì chính bản thân ông là một trong những người đã góp phần.
Làm cho những giá trị văn hóa ấy được trường tồn và phát triển qua nhiều thế hệ.
Sau gần 20 năm làm Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã, năm 2004, ông Quang về nghỉ chế độ.
Tham gia công tác mặt trận thôn và được bà con bầu làm người có uy tín.
Không chỉ nhiệt tình tham gia công tác xây dựng Đảng, chính quyền.
Và Mặt trận Tổ quốc, đoàn thể cơ sở.
Với uy tín của mình, ông Quang cũng đã tham gia tổ hòa giải.
Giải quyết được nhiều mâu thuẫn, vướng mắc liên quan đến đất đai.
Sinh hoạt của người dân trong thôn.
Góp phần giữ vững an ninh trật tự, tăng cường tinh thần đoàn kết trong cộng đồng.
Cùng với đó, phát huy truyền thống gia đình nhiều đời làm thầy.
Hiểu biết và nắm rõ bản sắc văn hóa dân tộc.
Ông Quang đã gương mẫu thực hiện và truyền dạy, vận động bà con nhân dân.
Phải biết giữ gìn bản sắc văn hóa dân tộc.
Bài trừ các hủ tục lạc hậu, mê tín dị đoan, xây dựng nếp sống văn hóa mới.
Thường thường là cũng nói với các cháu rồi, dạy các cháu họ hàng này, dạy các con ở trong nhà thì mình phải, cái dân tộc mình phải giữ gìn bản sắc của mình. Ví dụ như là ăn mặc, rồi lời ăn tiếng nói cũng phải là giữ về cái phong tục tập quán, phải giữ cái bản sắc của dân tộc Dao quần trắng. Trong cộng đồng các dân tộc thiểu số, những người có uy tín thường là các già làng trưởng bản.
Hay những người am hiểu bản sắc văn hóa, phong tục của người dân.
Vì vậy, họ có điều kiện gần gũi, nắm bắt tâm tư nguyện vọng.
Hiểu được phong tục tập quán của bà con, nên trong công tác tuyên truyền sẽ có nhiều thuận lợi hơn.
Bên cạnh việc vận động người dân phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo.
Người có uy tín còn có vai trò quan trọng trong việc giữ gìn an ninh trật tự.
Giúp các ngành chức năng kịp thời nắm bắt các nguồn tin có giá trị trong công tác đấu tranh chống tội phạm.
Cũng như trực tiếp tham gia giải quyết một số vụ việc phức tạp về an ninh trật tự.
Đồng thời vận động nhân dân không tin, không làm theo lời xúi giục, lôi kéo, móc nối của các loại tội phạm.
Cảnh giác trước những âm mưu của các thế lực thù địch, lợi dụng tuyên truyền chống phá khối đại đoàn kết dân tộc.
Gây mất trật tự an toàn xã hội.
Những năm qua, bằng sự uy tín và sự am hiểu về phong tục tập quán.
Cũng như là am hiểu thực tiễn ở địa phương.
Luôn là trung tâm đoàn kết, tập hợp quần chúng nhân dân, xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Đồng thời, người có uy tín cũng thực hiện tốt cái vai trò là cầu nối quan trọng.
Thông tin hai chiều.
Giúp cấp ủy, chính quyền địa phương cũng như Mặt trận Tổ quốc và các tổ chức chính trị.
Nắm và phản ánh tình hình nhân dân tại địa phương nơi cư trú.
Để phát huy vai trò của người có uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số.
Trong những năm qua, các ngành chức năng trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Đã có nhiều chính sách hỗ trợ, thăm hỏi, động viên người có uy tín.
Đồng thời tổ chức các lớp tập huấn, hội nghị tuyên truyền phổ biến pháp luật.
Để trang bị thêm cho người có uy tín kiến thức về khoa học kỹ thuật.
Chủ trương, đường lối của Đảng và Nhà nước.
Đồng thời, tổ chức giao lưu học tập kinh nghiệm với chính quyền địa phương, tỉnh bạn.
Và kịp thời biểu dương khen thưởng những người có uy tín, có thành tích xuất sắc.
Trong thời gian tới, để đáp ứng nhu cầu phát triển kinh tế xã hội của nhiệm kỳ mới.
Việc phát hiện, đào tạo những người có uy tín, có kiến thức, trình độ.
Và cung cấp đầy đủ thông tin cho người có uy tín để tuyên truyền tới người dân.
Có vai trò hết sức quan trọng.
Cung cấp thông tin cho người có uy tín là hết sức quan trọng.
Và trong thời gian tới thì Mặt trận Tổ quốc và các tổ chức chính trị xã hội.
Và cả hệ thống chính trị là tiếp tục cung cấp thông tin về chính trị.
Về kinh tế ở địa phương, trong nước và quốc tế.
Đặc biệt là đối với người có uy tín ở vùng sâu, vùng xa.
Vùng mà có ít hoặc không có các phương tiện thông tin đại chúng để tiếp cận.
Để người có uy tín người ta hiểu rõ và tuyên truyền vận động.
Bà con nhân dân thực hiện tốt các chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Tiêu biểu trong phát triển kinh tế, năng nổ trong công tác xã hội.
Dành nhiều thời gian và công sức lo cho công việc của cả cộng đồng.
Những người có uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số.
Chính là những người được cộng đồng coi trọng và suy tôn.
Với họ, mong muốn được cống hiến vì sự phát triển của đồng bào.
Thôn bản chính là động lực lớn nhất để hàng ngày, hàng giờ.
Những người có uy tín ở Tuyên Quang.
Cống hiến sức mình, góp phần đưa ánh sáng văn hóa của Đảng đến với vùng sâu, vùng xa, vùng khó khăn của tỉnh.
Để góp phần cùng với người dân xây dựng cuộc sống mới, ấm no, hạnh phúc hơn.
Tôi cũng rất là mong muốn bản thân của tôi làm sao coi như là còn sức khỏe.
Sẽ cùng bà con trong thôn xây dựng thôn xóm bản làng của mình.
Làm sao mỗi ngày được phát triển.
Muốn cống hiến để.
Khi nào mà không thể nào mà đi bước đi được để cùng với dân để bàn với dân để phát triển kinh tế.
Rồi thì phát triển, giữ gìn các cái bản sắc của dân tộc.
Phóng sự phát huy vai trò của người có uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số do Đài Phát thanh Truyền hình Tuyên Quang thực hiện.
Được phát sóng trong chuyên mục Trang địa phương của kênh truyền hình Nhân dân xin được kết thúc tại đây.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn và xin kính chào tạm biệt.